Thời gian gần đây, rộ lên tình trạng các đối tượng sử dụng mạng xã hội để giao bán đất nền trái pháp luật.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai vừa kiến nghị với Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo công an tỉnh phối hợp xử lý nghiêm những trường hợp này.
Ghi nhận tại nhiều thửa đất ở các huyện Định Quán, Vĩnh Cửu, Trảng Bom, Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Đã phân lô bán nền và xây dựng nhà ở trái phép, hình thành khu dân cư kết nối hạ tầng với địa phương.
Nhưng không được chính quyền địa phương xử lý, chủ sử dụng đất không đúng mục đích.
Tiến hành san lấp mặt bằng, làm đường giao thông, phân lô trái phép trên đất nông nghiệp.
Đất trồng cây lâu năm, đất nuôi trồng thủy sản, cùng với việc tăng cường kiểm tra giám sát.
Xử lý việc phân lô bán nền trái phép và đề xuất các biện pháp khắc phục.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giao công an tỉnh chỉ đạo công an các địa phương.
Chủ động phối hợp xử lý những thông tin giao bán đất nền không đúng quy định của pháp luật trên mạng xã hội như Zalo, Facebook.